CDP, một tổ chức phi lợi nhuận quốc tế và thúc đẩy các doanh nghiệp và chính phủ giảm thiểu khí thải nhà kính.
Bảo vệ nguồn nước và bảo vệ rừng vừa đưa ra danh sách các doanh nghiệp xếp hạng A trên toàn cầu.
Về chống biến đổi khí hậu và bảo toàn rừng.
Bảng xếp hạng công bố hàng năm và quy trình đánh giá của Tổ chức Phi lợi nhuận quốc tế về môi trường CDP.
Về bảo vệ môi trường được công nhận là tiêu chuẩn vàng về sự minh bạch của doanh nghiệp trong việc bảo vệ môi trường.
Trong năm 2020, hơn 515 nhà đầu tư với tổng giá trị tài sản lên tới 106.000 tỷ đô la Mỹ đã yêu cầu các công ty công bố dữ liệu.
Liên quan tới tác động môi trường, những rủi ro và cơ hội thông qua nền tảng của CDP.
Tetra Pak đã được tổ chức phi lợi nhuận quốc tế về môi trường CDP xếp hạng A.
Thứ hạng cao nhất cho hai trong số ba hạng mục môi trường do CDP đưa ra là chống biến đổi khí hậu và bảo vệ môi trường.
Ghi nhận đây là doanh nghiệp tiên phong về phát triển.